Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa hai xe khách xảy ra vào dạng sáng ngày hôm nay.
Khiến cho nhiều hành khách hoảng loạn.
Cho đến sáng ngày hôm nay, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Dương.
Phối hợp với công an thị xã Bến Cát vẫn đang khám nghiệm hiện trường.
Để điều tra nguyên nhân của vụ tai nạn.
Theo thông tin ban đầu, vụ tai nạn xảy ra vào dạng sáng nay.
Tại giao lộ đường Mỹ Phước, Tân Vạn và đường NE8, phường Thới Hòa, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Vào thời điểm trên, xe ô tô khách 51B 29517 do tài xế tên Nguyễn Ngọc Biên điều khiển.
Khi đi đến đoạn đường trên thì đã bất ngờ va chạm với xe ô tô khách 51B.
Do tài xế Lành Văn Vương điều khiển.
Cú đâm mạnh khiến đầu hai chiếc xe khách bẹp rúm hư hỏng nặng.
Hai tài xế bị thương, trong đó có một tài xế bị thương nặng phải chuyển đến bệnh viện cấp cứu.
Rất may mắn là hàng chục hành khách trên hai xe đều không có ai bị thương.
Tuy nhiên, cú va chạm mạnh khiến cho nhiều người hoảng sợ.
La hét kêu cứu.